Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng, và mở đầu là những thông tin liên quan tới phiên tòa xét xử vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobifone mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Chiều nay, phiên tòa tiếp tục với phần tự bào chữa của bị cáo Trương Minh Tuấn, cựu Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông. Tại phiên tòa mở đầu phần tự bào chữa, bị cáo Trương Minh Tuấn bày tỏ và mong muốn gửi lời xin lỗi đến nhân dân, Đảng, Nhà nước và ngành vì những vi phạm của ông đã gây ra những ảnh hưởng rất xấu, ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, Nhà nước, cán bộ ngành, đơn vị từng công tác. Cựu Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông.
phần tự bào chữa của bị cáo trung minh tuấn
Ngoài ra, qua những ngày xét xử, bị cáo đã nhận thức rõ hơn góc khuất của vụ án, cụ thể thương vụ đã sai từ trên xuống, sai cả ở ba vấn đề quan trọng là giá cả, hiệu quả và trình tự thủ tục.
Đối với tội danh nhận hối lộ, bị cáo Trương Minh Tuấn cho rằng bản thân rất xấu hổ khi đứng đây cùng với ba bị cáo khác. Dù nhận dưới hình thức nào là quà biếu, chúc mừng, cảm ơn hay nhận ở thời điểm hoàn cảnh mức độ nào cũng là hành vi phạm tội như bản luận tội của Viện Kiểm sát.
Kết thúc phần tự bào chữa.
Cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông mong muốn hội đồng xét xử tiếp tục xem xét giảm án cho mình và các bị cáo khác.
Phiên tòa tiếp tục với phần tranh tụng từ các luật sư bào chữa cho bị cáo Trương Minh Tuấn cùng với các bị cáo có liên quan.
Lừa đảo 40 người qua mạng, chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng.
Hai đối tượng gồm Nguyễn Quốc Vũ trú tại huyện Triệu Phong và Lê Văn Hiếu trú tại thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị vừa bị công an thành phố Hà Tĩnh điều tra bắt giữ.
Để thực hiện hành vi.
Lừa đảo, Hiếu đã đặt mua trên mạng ba thẻ ngân hàng BIDV có tên chủ tài khoản là Hoàng Tuấn Long.
Rồi cùng bàn bạc với Vũ tìm cách và hack các tài khoản Facebook cá nhân của người Việt đang sinh sống ở nước ngoài.
Giả danh nhắn tin cho bạn bè người thân của chủ tài khoản đó ở Việt Nam nhờ chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng do Vũ quản lý.
Sau đó Vũ chuyển tiền sang ba tài khoản có tên là Hoàng Tuấn Long của Hiếu để tránh bị nghi ngờ.
Còn Hiếu sẽ là người đi rút tiền tại các cây ATM địa phương.
Số tiền chiếm đoạt được.
Vũ nhận 80%, còn Hiếu nhận 20%.
Từ tháng 3 năm 2018 đến nay, Nguyễn Quốc Vũ và Lê Văn Hiếu đã đánh cắp 50 tài khoản Facebook.
Để lừa 40 người chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An.
Vừa phát hiện vụ vận chuyển 8 cá thể tê tê quý hiếm đang trên đường đưa đi tiêu thụ.
Sáng ngày 20 tháng 12 năm 2019 tại km 418 quốc lộ 1A thuộc khối Nam xã Diễn Hồng.
Tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô khách dường nằm chạy hướng từ Gia Lai đi Hải Dương.
Bắt quả tang Nguyễn Đình Quyền và lái xe là Vũ Huy Quyên cùng chú tại huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Là chủ xe đang có hành vi vận chuyển trái phép động vật thuộc danh mục loài nguy cấp quý hiếm được ưu tiên bảo vệ.
Thu giữ trong cốp xe hai thùng các tông bên trong có chứa 8 cá thể tê tê còn sống.
Tại thời điểm kiểm tra, các đối tượng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số động vật trên.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Tổ công tác phòng cảnh sát môi trường của công an tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với công an huyện Sông Mã.
Và đội quản lý thị trường số 6 vừa tiến hành kiểm tra kho hàng của Luyện Ngọc Kiên, trú tại bản Tân Lập, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.

Các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Bình cần khảo sát.
Nghiên cứu phương án khắc phục căn cơ mang tính lâu dài hơn.